Tại Nghệ An, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn Nghệ An cho biết.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, tỉnh Nghệ An đã quyết định cấm các loại tàu thuyền ra khơi.
Từ 21 h ngày 1 tháng 9.
Để ứng phó với áp thấp, tỉnh Nghệ An cũng yêu cầu các địa phương ven biển kêu gọi tàu thuyền đang hoạt động.
Khẩn trương về bờ neo đậu trước 9 giờ ngày hai tháng 9.
Tỉnh Nghệ An hiện có hơn 3.800 tàu thuyền các loại với hơn 18.700 lao động trực tiếp đánh bắt hải sản trên biển.
Từ đêm ngày 1 tháng 9 và sáng ngày 2 tháng 9, trên địa bàn đã xuất hiện mưa vừa mưa to và gió khá mạnh.
Rất nguy hiểm đối với tàu thuyền ra khơi đánh bắt hải sản, nhất là khi áp thấp nhiệt đới có thể mạnh lên thành bão số 5.
Hiện Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Nghệ An vẫn đang túc trực 24 trên 24.
Để nắm thông tin, theo dõi diễn biến thời tiết, kịp thời chỉ đạo công tác phòng chống thiên tai tại địa phương.